Trao đổi với phóng viên truyền hình nhân dân, lãnh đạo Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Từ đầu năm đến nay, lực lượng biên phòng đã phát hiện, lập biên bản và xử phạt 15 vụ trên 18 tàu cá vi phạm các quy định về bảo vệ an toàn đường ống dẫn khí.
Thời gian qua, trong quá trình tuần tra dọc theo tuyến ống dẫn khí từ mũi Kỳ Vân đến khu vực các mỏ Bạch Hổ, Tê Giác Trắng.
Rạng Đông và Sư Tử Vàng, cách Vũng Tàu khoảng 80 hải lý về hướng đông nam, lực lượng biên phòng đã phát hiện 15 vụ trên 18 tàu vi phạm hành lang an toàn tuyến ống khí.
Với các hành vi neo đậu, hoạt động đánh bắt hải sản trái phép trong hành lang an toàn đường ống dẫn khí.
Lực lượng biên phòng đã tiến hành lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính đối với các phương tiện này, đồng thời phát tờ rơi in bản đồ.
Tọa độ các tuyến ống dẫn khí, tuyên truyền để người dân nhận thức rõ hơn về các quy định của nhà nước.
Cũng như những nguy cơ có thể xảy ra khi vi phạm hành lang an toàn đường ống dẫn khí.